Hơn 85.000 học sinh lớp 9 của Hà Nội đã hoàn thành ngày thi đầu tiên với hai môn thi ngữ văn và toán của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học hai nghìn.
Và theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân thì rất nhiều thí sinh đã tỏ vẻ thoải mái, tươi cười khi kết thúc ngày thi đầu tiên.
Trong buổi sáng kết thúc môn thi đầu tiên, nhiều học sinh đánh giá đề thi môn ngữ văn khá hay và được tự do thể hiện quan điểm cá nhân của mình.
Điểm nổi bật của đề năm nay thật sự là nó hợp thời tiết. Thời tiết Hà Nội năm nay như mùa thu và đề ra là bài thơ Sang Thu.
Thế là nói chung đấy là một bài thơ mà chúng con đã ôn khá kỹ ạ, nên khá là yên tâm khi làm bài.
Với cái cách ra đề, với những ngữ liệu gây bất ngờ và đòi hỏi học sinh phải thật sự nắm được cái kiến thức cơ bản để đi vào tác phẩm chứ không phải là quá khó khăn.
Thì tôi nghĩ rằng nó sẽ là một cái hướng đi tích cực mà Sở Giáo dục Hà Nội đang hướng đến.
Tuy nhiên, khác với đề văn.
Có phần dễ chịu của buổi sáng, đề thi toán chiều nay bao phủ được hầu hết dạng toán khó trong chương trình toán trung học cơ sở.
Với đề thi này, nếu chủ động xây dựng kế hoạch học tập, phân loại các dạng toán chi tiết và ôn luyện thường xuyên, thí sinh có thể đạt điểm số cao.
Song rất nhiều thí sinh đã tỏ ra tiếc nuối vì không đủ thời gian để làm bài.
Văn thì con làm được khá tốt nhưng mà môn toán thì đối với con là hơi khó.
Nên là con cũng hơi cũng rất.
Rất là lo.
Chỉ khó bài hình thôi ạ. Về câu B thì con câu đấy chưa làm bao giờ, chưa nhìn thấy bao giờ.
Đề toán chiều nay thì cô thấy là không dễ lắm, cũng không khó lắm.
Thế phần khó nhất là phần có bài toán có vi dùng hệ thức VS để tính.
Kết thúc ngày thi đầu tiên, dù đã có nhiều cảnh báo, song vẫn có những trường hợp học sinh phạm lỗi mang điện thoại hay tài liệu vào phòng thi.
Nhiều thí sinh vẫn đi muộn và quên giấy tờ, đồ dùng học tập.
Sáng nay thì là các con phải có mặt lúc 7 giờ kém 15.
Thế thì có một số con vẫn còn đến muộn khi mà giám thị đã gọi tất cả các bạn vào phòng thi rồi.
Thì có một số bạn thí sinh thì có khi quên cả giấy báo dự thi, quên cả chứng minh thư, quên cả hộ chiếu và thậm chí là phải đợi mẹ mang đến.
Sau đó thì bác bảo vệ lại mang lên phòng cho.
Có những bạn thì chuẩn bị bút đến nỗi là không có thể viết được.

Cả hai chiếc bút nhưng mà cũng không viết được.
Nên là phải mượn bút của bạn bên cạnh.
Có một số bạn thì trang phục không phù hợp, mặc quần đùi.
Chứng tỏ như vậy là một số phụ huynh thì chưa thực sự là quan tâm đến các con.
Sức nóng của kỳ tuyển sinh vào 10 tại Hà Nội chưa bao giờ giảm nhiệt.
Nhưng điều đó không có nghĩa là phụ huynh và gia đình buộc phải dồn gánh nặng lên con em mình.
Một đề thi bám sát chương trình giúp thí sinh bộc lộ đúng khả năng, năng lực của mình cũng là một cách để giải tỏa phần nào.
Những áp lực không đáng có cho các em.